Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng đã tiếp xúc cử tri để chuẩn bị kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 sẽ khai mạc vào ngày 20 tháng 10 tới đây.
Đoàn đại biểu đã chia làm 4 điểm tiếp xúc để nghe những tâm tư, nguyện vọng của cử tri.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn đại biểu đã tiếp xúc tại thị trấn Vĩnh Bảo, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Những vấn đề về phát triển kinh tế xã hội, các vấn đề như mất vệ sinh an toàn thực phẩm, ô nhiễm môi trường, sản xuất nông nghiệp chưa có đầu ra.
Câu chuyện được mùa mất giá khiến người dân vẫn còn loay hoay trong sản xuất. Việc xây dựng nông thôn mới vẫn chưa đạt được đủ các tiêu chí đề ra.
Hạ tầng giao thông vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu, gây trở ngại trong thu hút đầu tư là những tâm tư của cử tri trình bày tại buổi tiếp xúc và mong muốn có bước cải tiến trong thời gian tới.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội Hải Phòng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định quyết tâm của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ là bảo vệ môi trường.
Không đánh đổi môi trường để phát triển kinh tế.
Đưa du lịch thành kinh tế mũi nhọn, đóng cửa rừng tự nhiên, đồng thời bảo vệ quyền lợi chính đáng của công dân.
Thủ tướng đã đưa ra những yêu cầu hành động cụ thể để giải đáp các kiến nghị của cử tri.
Vì chúng ta biết rằng là nông thôn mới là một cuộc cách mạng, là một định hướng xã hội chủ nghĩa, là giảm khoảng cách giàu nghèo giữa đô thị và nông thôn.
Là mang lại cuộc sống ấm no hạnh phúc tốt hơn cả vật chất và tinh thần cho người dân, đặc biệt là thu nhập cho người dân.
Cho nên chúng ta thực hiện tốt các cái tiêu chí của nông thôn mới.
Thì đó chính là một cái chỉ đạo cần thiết, một nhiệm vụ chính trị của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Vĩnh Bảo.
Thì tôi đề nghị trên cái tinh thần cuối năm nay 12 xã, bình quân 13,5 tiêu chí cũng gần đạt rồi.
Thì cũng chỉ phải dồn sức chỉ đạo để trước năm 20 toàn huyện.

Thủ tướng yêu cầu trong xây dựng nông thôn mới phải quyết tâm và dồn sức vào xây dựng, nếu gặp khó khăn phải báo cáo ngay với thành ủy để giải quyết.
Về nông nghiệp, Thủ tướng yêu cầu huyện Vĩnh Bảo cần phải chuyển dịch mạnh mẽ cơ cấu nông nghiệp và tái cơ cấu nông nghiệp.
Nếu chỉ làm lúa không thôi sẽ rất lãng phí, cần phải áp dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp để nâng cao hiệu quả kinh tế cho người dân.
nông nghiệp công nghệ cao rất quan trọng

Thủ tướng đề nghị huyện Vĩnh Bảo cần có phương án nghiên cứu công nghệ cao để ứng dụng ngay vào nông nghiệp tại đây.
Về vấn đề môi trường, Thủ tướng đề nghị chất thải rắn ở nông thôn phải được quy hoạch, phải được xử lý.
Từng xã phải có phương án quy hoạch rác thải.
Thủ tướng yêu cầu cấp ủy chính quyền phải quan tâm chỉ đạo sát vấn đề này.
Nếu chưa phát triển mà môi trường đã bị ảnh hưởng thì chính quyền địa phương sẽ phải chịu trách nhiệm trước chính phủ và người dân.
Về vấn đề mất vệ sinh an toàn thực phẩm, Thủ tướng chỉ đạo nếu để xảy ra tình trạng mất vệ sinh an toàn thực phẩm và có những lò giết mổ không hợp quy chuẩn.
Thì chính quyền địa phương, nhất là người đứng đầu, sẽ phải chịu trách nhiệm.
Thủ tướng nhắc nhở nhân dân huyện Vĩnh Bảo cần phải thực hiện tốt văn hóa ở các khu dân cư, đồng thời giữ gìn di tích di sản.
Coi đây là truyền thống quý báu của cha ông để lại.
Về việc quốc lộ 37 đi qua thị trấn Vĩnh Bảo, Thủ tướng mong bà con ủng hộ cho việc giải phóng mặt bằng và quan tâm giám sát đơn vị thi công để sớm khởi công, không để mất an toàn giao thông tại quốc lộ này.
Nhân chuyến công tác tại Hải Phòng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm dự án đầu tư nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao Vineco Hải Phòng.
Xã Tam Đa, huyện Vĩnh Bảo, Hải Phòng do công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển sản xuất nông nghiệp VinEco.
Một thành viên của tập đoàn Vingroup đầu tư với tổng số vốn là 189 tỷ đồng.
Vineco Hải Phòng hiện là một trong 12 nông trường của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển sản xuất nông nghiệp Vineco đang triển khai trong cả nước.
Dự án có diện tích 46 ha, trong đó đất canh tác nông nghiệp ngoài trời là 28 ha, đất nhà kính, nhà lưới là 10,7 ha và đất công trình phụ trợ 1,3 ha.
Dự án này bắt đầu xây dựng từ tháng 12 năm 2000.
Dự kiến 30 tháng 10 bàn giao nhà đầu tiên.
Các hạng mục khu điều hành, khu văn phòng kho, hệ thống tưới nhỏ giọt, nhà lưới NFT, trạm bơm và trạm nghỉ chân cho công nhân đang tiếp tục hoàn thiện.
Dự án sử dụng công nghệ nhà màng, nhà kính, công nghệ tưới nhỏ giọt và tưới phun tự động Israel, công nghệ cơ khí, cơ giới hóa, tự động hóa, công nghệ thông tin và truyền thông của Nhật Bản, Israel.
Các hệ thống giám sát các thông số môi trường đất, nước, không khí và sinh trưởng cây trồng.
Cũng theo công nghệ của Israel, công nghệ sơ chế và bảo quản sau thu hoạch, đóng gói tích hợp các kết quả nghiên cứu trong nước và quốc tế.
Bắt đầu tổ chức sản xuất từ tháng Giêng năm 2016, nông trường hiện đang tiến hành triển khai sản xuất 14 chủng loại cây trồng với sản lượng trung bình đạt 250 tấn một tháng.
Tại đây, Thủ tướng đã nhắc nhở lãnh đạo và nhân viên cần phải thực hiện tốt các quy chuẩn chất lượng, các sản phẩm tạo ra phải đảm bảo sức khỏe của người tiêu dùng và thân thiện với môi trường.
Không được gây ô nhiễm mặt nước và nước ngầm.